Thưa quý vị và các bạn, bản tin sáng nay của Bộ Y tế cho biết tổng số ca đã được điều trị khỏi.
Tính đến sáng nay là 11.971 ca, đã có hơn 4,36 triệu liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Sáng nay có thêm 2.967 ca mắc mới, trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh đã có đến 2.433 ca.
Và tại buổi họp báo về công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Ông Phan Văn Mãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tình hình dịch bệnh.
Tại thành phố vẫn diễn biến phức tạp, số ca mắc hàng ngày vẫn tăng, đỉnh dịch chưa thể xác định được.
Do vậy, việc tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và có một số biện pháp tăng cường ở một số địa bàn.
Cần phải siết chặt hơn nữa.
Bên cạnh việc giãn cách điều trị cho bệnh nhân mắc COVID-19, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung bảo vệ.
Mở rộng dần vùng xanh. Đối với việc cung ứng hàng hóa cần phải mở lại các chợ một cách an toàn.
Những công nhân bốc vác, tài xế phải tách riêng và không được tiếp xúc với nhau.
Các chợ truyền thống mặc dù đã có các quy định đảm bảo phòng dịch nhưng việc triển khai.
Vẫn chưa thực hiện nghiêm, cần siết chặt hơn nữa công tác phòng dịch, không để xảy ra tình trạng lơ là.
Có thể phát sinh ổ dịch mới.
Về việc tổ chức hoạt động sản xuất theo hai hình thức là ba tại chỗ hoặc một cung đường hai điểm đến.
Thực tế vẫn còn khó khăn vướng mắc, doanh nghiệp sản xuất phải bảo đảm được chỗ ở trong thời gian dài.
Cho người lao động có thể tính đến phương án kéo dài đến hết năm nay.